Còn thiếu điều gì để việc tự kiểm tra phát hiện và xử lý tham nhũng trong nội bộ lại trở thành một lực cản của công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng như vậy?
Mời quý vị và các đồng chí tiếp tục theo dõi chương trình.
Nhìn nhận về kết quả việc tự kiểm tra, tự phát hiện và xử lý tham nhũng trong nội bộ tại ba thành phố lớn ở nước ta.
thành phố hồ chí minh năm hai nghìn mười bảy
Thông qua kiểm tra nội bộ chỉ phát hiện một vụ tham nhũng, con số đó qua năm 2018 là 3, năm 2019 cũng là 3 vụ việc.
Thành phố Hà Nội trong 10 năm thực hiện luật phòng chống tham nhũng cũng chỉ phát hiện ra 7 trường hợp.
Đà Nẵng thì không phát hiện được vụ việc tham nhũng nào thông qua tự kiểm tra nội bộ.
Theo báo cáo của Thanh tra Chính phủ, vừa qua trên cả nước có 37 trên 63 địa phương không phát hiện tham nhũng trong nội bộ thông qua việc tự kiểm tra.
Có 57 trên 63 tỉnh thành phố không phát hiện tham nhũng.
Thông qua việc giám sát.
Trong bối cảnh Đảng và Nhà nước đẩy mạnh cuộc chiến chống tham nhũng, tăng cường công tác kiểm tra, thanh tra và giám sát.
Nhằm phát hiện các hành vi tham nhũng, thì xu hướng này đang đi ngược với mọi nỗ lực và cản trở công cuộc đó.
Đảng đã chỉ ra, đã nhìn thấy là cái khâu yếu trong công tác phòng chống tham nhũng là tự kiểm tra, tự đánh giá.
Tức là Đảng vẫn có dựa vào cái tự giác của cán bộ.
Tự giác cán bộ.
Tôi lấy ví dụ.
Nhiều năm nay chúng ta có cái chuyện là kê khai tài sản.
Cứ cuối năm cán bộ có chức có quyền.
Ví dụ như từ cấp phòng trở lên là phải kê khai tài sản.
Nhưng mà thực tế có cho thấy là kê khai tài sản như thế để phát hiện tham nhũng không?
Là không có.
Trái ngược với kết quả tự kiểm tra của ba thành phố lớn.
Vừa qua, những vụ việc tham nhũng nghiêm trọng gây thất thoát lượng lớn tài sản nhà nước.
Ảnh hưởng không nhỏ đến uy tín của Đảng.
Của chế độ lại được phát hiện tại đây.
Người dân bàng hoàng với vụ án Phan Văn Anh Vũ, hay còn gọi là Vũ Nhôm.
Và gần đây là lãnh đạo các thành phố Hà Nội, Hồ Chí Minh, Đà Nẵng bị xử lý kỷ luật.
Có không ít người rơi vào vòng lao lý.
Như vậy, việc tự phát hiện, tự kiểm tra và xử lý tham nhũng trong nội bộ.
Có kết quả hoàn toàn đối lập với thực tế.
Những vụ việc sai phạm nghiêm trọng đều do báo chí phản ánh.
Người dân tố giác và đặc biệt là từ công tác kiểm tra của Ủy ban Kiểm tra Trung ương. Nhiều khi là tham nhũng là do người dân tố cáo và do các cơ.
Phát hiện được. Chứ cái cơ quan chức năng chuyên môn ấy thì lại không thấy. Khi mà báo chí hay là người dân người ta phát hiện ra nó rõ quá rồi thì lúc đấy cơ quan chức năng mới vào cuộc. Thì đấy cũng là một cái chuyện mà chúng ta phải giải quyết một cách nó rõ ràng. Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng thời gian qua đã có những bước tiến mạnh mẽ.
Và đạt được nhiều kết quả quan trọng, tạo nên những hiệu ứng tích cực trong toàn xã hội.
Tuy nhiên, như dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng cũng đã nhìn nhận.
Hiện nay trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng thì việc tự kiểm tra.
Tự phát hiện và xử lý tham nhũng trong nội bộ đang là khâu yếu.
Vậy tại sao lại xảy ra thực trạng này và phải làm như thế nào?
Để có thể khắc phục được thực trạng đó?
Ngày hôm nay, chúng tôi mời đến trường quay đồng chí Lê Mạnh Luân.
Nguyên Phó trưởng Ban Nội chính Trung ương và Phó Giáo sư Tiến sĩ Lưu Văn Quảng.
Viện trưởng Viện Chính trị học, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Thưa hai vị khách mời thì các vị đánh giá như thế nào về việc tự kiểm tra?
Tự phát hiện và xử lý tham nhũng trong nội bộ hiện nay?
Theo quan điểm của cá nhân tôi là rất hạn chế, thậm chí có thể nói là yếu kém.
Có những tỉnh thành phố rất lớn như thành phố Hồ Chí Minh.
Mà trong năm 2019 mà chỉ phát hiện được có 3 trường hợp là tự phát hiện trong nội bộ.
Thì bằng những con số ấy thì nó chứng minh rằng là công tác phát hiện.
Tự phát hiện, tự xử lý trong nội bộ trong phòng chống tham nhũng là rất hạn chế, yếu kém.
Tôi thì tôi nhìn nhận là cái hiện tượng này nó không phải là một cái gì nó quá là bất ngờ.
Như chúng ta biết rằng là bất kỳ tổ chức, bất kỳ cơ quan nào cũng có một cái xu hướng tự.
Nhiên là sẽ tự bảo toàn. Đúng không ạ? Cơ quan nào, tổ chức nào cũng muốn cái tổ chức mình yên ổn nếu mà phát hiện xử lý tham nhũng.
Thì về mặt tâm lý nó sẽ tạo ra một cái cách nhìn rằng có vẻ như tổ chức cái cơ quan này đang có vấn đề quản lý yếu kém, chẳng hạn như vậy.
Còn một chiều cạnh khác nữa, chúng ta biết rằng là mỗi cơ quan, mỗi tổ chức là một cái cấu trúc tương đối khép kín, có những cái mối quan hệ rất là gần gũi.
Đồng chí rồi khi mà mỗi địa phương, mỗi tổ chức cố gắng đẩy mạnh cái công tác tự kiểm tra, tự xử lý tham nhũng.
Thì cũng có nghĩa là họ phải tự xử lý chính cán bộ, chính các đồng chí của mình.
Thì đấy là một trong những cái rào cản rất là quan trọng.
Vậy thì hai vị khách mời có thể phân tích cụ thể hơn những cái nguyên nhân khiến cho việc tự kiểm tra và tự phát hiện xử lý tham nhũng chưa đạt được những cái kết quả như mong muốn như vậy ạ?
Đối với cái công tác tự xử lý, tự phát hiện tham nhũng thì cái khâu đầu tiên phải là cái quyết tâm chính trị rất cao của người đứng đầu.
Nếu mà người đứng đầu mà không thực sự muốn làm và dám làm thì mọi việc sẽ rất là yên bình. Đúng không ạ?
Tại sao tôi nói là muốn làm và dám làm?
Muốn làm là có khi là anh rất.
Mong muốn tạo ra một cái sự thay đổi, tạo ra một cái sự đột phá trong công tác phòng chống tham nhũng.
Nhưng có dám làm hay không lại là chuyện khác nữa.
Bởi vì khi làm thì sẽ.
Cái người đứng đầu đó sẽ phải gặp rất nhiều những cái cản trở.
Thậm chí là sự chống đối ngay trong nội bộ của tổ chức.
Người đứng đầu họ sẽ phải cân nhắc xem là nếu làm thì được gì, không làm thì được gì.
Cho nên đó, muốn phát hiện và xử lý ở trong nội bộ đó thì.
Đòi hỏi người đứng đầu phải có một cái bản lĩnh.
Tôi phải nói là dám đương đầu.
Thậm chí là dám chấp nhận những cái thách thức, những cái phần thiệt thòi về phía bản thân mình thì mới có thể thực hiện được.
Bây giờ chúng ta, tôi và anh Quảng ngồi đây trả lời phỏng vấn thì nói về các lý do nguyên nhân thì có.
Có thể là rất là rõ ràng, thể hiện cũng cái nhận thức và quyết tâm của mình.
Nhưng mà khi mà mình trở thành người trong cuộc thì là câu chuyện nó sẽ.
Như anh Quảng nói là mình cũng phải cân nhắc mọi thứ.
Thậm chí là mình là cái người có thể là quyết tâm đưa vụ việc ấy hoặc là đấu tranh đưa vụ việc ấy.
Nhưng mà cũng có người, thậm chí là lãnh đạo cũng vỗ bài bảo thôi cái vụ này nó.
Cậu ấy cũng là vi phạm lần đầu.
Rồi thứ hai là nó cũng là hoàn cảnh khó khăn.
Thì thôi mình cũng xử lý nó cũng nhẹ nhàng châm chước.
Đấy là theo tôi nghĩ là.
Như anh Quảng nói rất đúng là những cái người mà có trách nhiệm trong việc xử lý những cái hành vi vi phạm pháp luật nói chung.
Kỷ luật Đảng nói chung và những hành vi tham nhũng, mình phải vượt qua chính mình.
Ngoài cái liên quan đến người đứng đầu.
Thì chúng ta cũng phải nói đến cái lý do là liên quan đến chính các cái tổ chức đảng.
Các cái tổ chức chính trị xã hội trong các cái cơ quan đơn vị cá nhân ấy.
Và cả cái tinh thần đấu tranh, tự phê bình, phê bình và sức chiến đấu của các đảng viên, các chi bộ trong các cơ quan ấy cũng là còn nể nang, nương nhẹ, thậm chí bao che với nhau.
Mà tôi cũng xin thẳng thắn nói là trong các cơ quan đơn vị, nhất là ở những phạm vi quy mô, những cái đơn vị cơ sở, còn ở đây có cả các lợi ích.
Người ta như đồng chí Quảng nói, người ta bao nhau, che nhau và họ nhìn nhau.
Vì lợi ích cục bộ của những người có liên quan.
Dạ vâng, như vậy thì có thể thấy rằng là cái việc mà nể nang né tránh cũng như là cái tâm lý chính là cái yếu tố gọi là cái yếu tố căn bản nhất để khiến cho việc tự kiểm tra, tự phát hiện và xử lý tham nhũng bây giờ vẫn còn là khâu yếu ạ.
Vâng, thưa các vị khách mời thì Đảng và Nhà nước ta cũng đã ban hành nhiều chủ trương chính sách, có cả luật phòng chống tham nhũng để làm cơ sở cho công tác kiểm tra, thanh tra và xử lý tham nhũng.
Thế nhưng mà dường như thì vẫn còn là chưa đủ.
Vậy thì theo các vị khách mời, hiện nay tất cả đó đang còn thiếu cái điều gì để việc tự kiểm tra, tự phát hiện và xử lý tham nhũng gần như không phát huy được tác dụng như vậy ạ?
Theo tôi thì cái hệ thống thể chế của chúng ta, cả các cái quy định của bên Đảng cũng như là bên nhà nước, về căn bản theo tôi thì bây giờ cũng là tương đối đầy đủ.
Vấn đề là bây giờ mình triển khai để thực thi những cái quy định, cái quy chế đó như thế nào.
Đấy là nguyên nhân căn bản.
Nếu có, tôi nghĩ rằng để bổ sung thêm đó trong cái hệ thống thể chế chính sách thì có lẽ mình nên bổ sung một cái cơ chế như thế nào đó để khuyến khích những cái người dám đứng ra để chống tham nhũng trong các cái tổ chức, trong các cái cơ quan.
Và cùng với nó, bên cạnh một cái cơ chế khuyến khích thì phải tạo một áp lực đủ mạnh nào đó.
Khiến cho họ phải hành động.
Nói về cái việc mà tạo một cái áp lực đủ mạnh, thực ra thì trong cái công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng hiện nay thì theo như chúng ta đã thấy rằng là cũng có những cái chế tài rất là mạnh mẽ trong cái việc này.
Có những cán bộ cấp cao cũng đã phải xử lý kỷ luật và thậm chí là phải chịu những cái án hình sự.
Tại sao có những cái chế tài mạnh mẽ như vậy mà chúng ta vẫn chưa thực sự tạo nên được một sự chuyển biến về gốc ạ?
Cả nó liên quan đến quyết tâm chính trị và trách nhiệm của người đứng đầu.
Tôi thấy rằng như đồng chí Lưu Văn Quảng nói hiện nay.
Quy định của Đảng và của nhà nước về các biện pháp phòng chống tham nhũng là tương đối đầy đủ và toàn diện.
Vấn đề ở đây là khâu thực hiện.
Cái khâu thực hiện ở đây thì cái trước tiên là phải cái trách nhiệm, quyết tâm và cái dũng cảm của người đứng đầu.
Thực ra nó là vấn đề mang tính cấu trúc như tôi nói.
Sẽ là rất khó.
Nó phụ thuộc cái mức độ làm mạnh hay yếu, nó phụ thuộc vào cái nhận thức của cái chủ thể, của hệ thống chính trị.

Chức đó và đặc biệt là những cái người đứng đầu tại tổ chức đó về cái ý thức trách nhiệm, đúng không, đối với cái tổ chức của mình.
Đối với cộng đồng lớn hơn của mình.
Cho nên là dù luật pháp có đầy đủ, dù quy chế có đầy đủ, các quy định có đầy đủ đi chăng nữa.
Nhưng nếu mà bản thân cái tổ chức đó không muốn thực hiện thì cũng rất là khó.
Sẽ rất khó.
Cái việc đề cao cái sự tự xử lý.
Tự phát hiện là rất tốt, cần phải làm.
Nhưng tôi nghĩ cái đấy chúng ta đặt kỳ vọng cũng vừa phải và quan trọng hơn.
Nói như bác Luân, cần phải có những cái kiểm soát từ bên ngoài, cái đấy mới là cái quan trọng.
Các vị khách mời thì đối với người đứng đầu các cơ quan đơn vị ở các địa phương.
Thì có thể khẳng định rằng là cái vai trò của người đứng đầu rất là quan trọng.
Trong cái việc mà tự phát hiện, tự kiểm tra và xử lý tham nhũng.
Vậy thì chúng ta phải làm như thế nào để mà có thể vừa khuyến khích?
Lại vừa có một cái sự ràng buộc họ trong cái việc mà thực thi cái nhiệm vụ này ạ?
Về quy định trong Đảng và quy định của luật phòng chống tham nhũng.
Thì cũng đã có cơ chế.
Thế bây giờ chúng ta thực hiện thật nghiêm túc những quy định ấy.
Phía thứ hai nữa là một cái biện pháp mà chúng ta vẫn làm.
Đó là phải có cái thường xuyên kiểm tra giáo dục.
Cái này thì nó là một cái biện pháp về xây dựng Đảng.
Tức là lại phải về công tác chính trị tư tưởng.
Lại phải có phải giáo dục đào tạo.
Tôi cũng rất là đồng tình với ý kiến của bác Luân đấy.
Tức là cái hệ thống thể chế mình đã có.
Bây giờ vấn đề là mình làm tới đâu.
Và một trong những biện pháp quan trọng, tôi cũng đồng ý là phải giáo dục chính trị tư tưởng. Đúng không ạ?
Như tôi nói, đây là vấn đề mang tính đạo đức.
Chứ không phải mang tính kỹ thuật về quy chế pháp luật.
Dạ vâng ạ.
Thế nhưng mà quay lại một chút về những cái nội dung.
Mà chúng ta vừa mới trao đổi.
Tức rằng là đồng chí Lưu Văn Quảng thì có chia sẻ một cái quan điểm đấy là.
Trong cái việc mà tự phát hiện, tự kiểm tra và xử lý tham nhũng.
Thì mình cũng không nên quá phụ thuộc vào cái ý thức và cái quyết tâm.
Của người đứng đầu ở cơ quan đơn vị.
Mà cần phải có những cái cơ chế giám sát từ bên ngoài.
Vậy thì liệu rằng là cái giải pháp giáo dục chính trị tư tưởng.
Nó có đủ mạnh mẽ và có đủ sức để có thể làm thay đổi cái thực trạng hiện nay không ạ?
Thưa các vị khách mời.
Theo tôi thì cái giáo dục chính trị tư tưởng.
Nó cũng chỉ là một kênh bổ trợ.
Cái quan trọng tôi nghĩ vẫn là các cái thể chế.
Cái thể chế kiểm soát từ bên trong, trong nội bộ thì rõ.
Một bước chúng ta cần phải tăng cường cái hệ thống thể chế.
Hoàn thiện hệ thống thể chế, công khai, minh bạch trách nhiệm giải trình.
Tất cả chúng ta đều rõ.
Và phải rà soát lại toàn bộ những cái.
Công đoạn, những cái quá trình.
Những cái lĩnh vực mà có thể xảy ra tham nhũng.
Cứ rà đi rà lại như vậy.
Và thì để giảm thiểu những cái cơ hội.
Theo tôi thì cái biện pháp chính trị tư tưởng hay là biện pháp xây dựng Đảng.
Thì cũng rất là quan trọng và chúng ta phải làm.
Và cái này nó phải làm rất là lâu dài, liên tục, thường xuyên.
Ở đây tôi xin bổ sung thêm một ý nữa.
Nên có một cái cơ chế là tăng cường kiểm soát từ phía bên ngoài.
Đặc biệt là từ nhân dân.
Hiện nay thì chúng ta có cái kiểm soát từ bên ngoài thông qua công tác giám sát.
Công tác thanh tra.
Thế nhưng hiện nay cơ chế vẫn chưa đủ hiệu quả.
Tôi mong muốn làm sao mà có những cái.
Thực sự nhân dân quyết định được.
Những cái câu, những cái.
Liên quan đến công tác cán bộ của chúng ta hiện nay.
Cái hệ thống chính trị của mình nó có những cái điểm rất là đặc thù.
Là hệ thống một đảng cầm quyền.
Do vậy thì cái công tác phòng chống tham nhũng ở nước ta.
Cái quan trọng đầu tiên chưa phải là cái vấn đề thể chế đâu.
Quan trọng đầu tiên chính là cái quyết tâm chính trị của Đảng.
Và đặc biệt là của những người đứng đầu.
Kinh nghiệm thế giới cho thấy là có rất nhiều quốc gia, đặc biệt là những quốc gia đang phát triển.
Ban đầu cũng mở các cái chiến dịch chống tham nhũng.
Nhưng sau đó thì bị các cái thế lực chống đối mạnh quá.
Họ phải giảm tông và dần dần là thôi không có tiếp tục nữa.
Còn trong hệ thống của chúng ta, chúng ta có cái lợi thế là một đảng.
Thống nhất từ trên xuống dưới.
Với một cái hệ thống kỷ luật khá là chặt chẽ.
Cái yếu tố quyết tâm chính trị là quan trọng.
Nhưng mà bây giờ nói quyết tâm chính trị thì cũng rất là khó, rất trừu tượng.
Thì nó phải thông qua hành động thực tiễn.
Thì phải chọn đúng cán bộ.
Và thứ hai nữa là.
Cái người mình phải.
Giáo dục kiểm soát để.
Cái người cán bộ mà mình.
Được đảng cử, đảng phân công, nhân dân bầu, ông ấy thực hiện.
Các cái nhiệm vụ của mình trên thực tế thế nào.
Vâng ạ, thưa các vị khách mời thì có thể thấy rằng là.
Để mà nâng cao cái hiệu quả của việc tự phát hiện, tự kiểm tra và xử lý tham nhũng thì có lẽ cũng cần phải nâng cao hơn nữa cái.
Quyết tâm chính trị.
Cùng với đó là.
Phải chọn được những cái cán bộ mà dám nghĩ, dám làm và dám thực hiện.
Thêm một yếu tố nữa đó là phát huy vai trò của người dân.
Vâng, một lần nữa thì cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời trong chương trình ngày hôm nay ạ.
Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Đình Phong.
Trong cuộc đời nghiên cứu khoa học của mình.
Ông đã dành nhiều thời gian nghiên cứu chuyên sâu về tư tưởng Hồ Chí Minh.
Hệ thống tư tưởng mà người để lại về công tác xây dựng Đảng nói chung.
Việc phòng chống tham nhũng nói riêng.
Có giá trị vô cùng quý báu.
và soi sáng cho con đường phát triển của Đảng ta.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng chỉ ra.
Tham ô tham nhũng bắt nguồn từ lòng tham của con người.
Khi người cán bộ tham về tiền bạc, lợi lộc, địa vị, hư danh.
Đó là khi người cán bộ trở nên bất liêm.
Muốn chống tham ô tham nhũng.
Thì một điều quan trọng là từ mỗi cán bộ đảng viên.
Phải rèn luyện và tu dưỡng đạo đức suốt đời.
Mỗi một cán bộ đảng viên chúng ta phải tu thân chính tâm.
Tu thân chính tâm đây là phải hàng ngày.
Phải suốt đời.
Từ việc lớn đến việc nhỏ.
Chứ không phải anh chỉ nghĩ việc lớn thì tôi làm, còn cái việc nhỏ hàng ngày không làm, không phải.
Anh phải luôn luôn, và đặc biệt nhất nữa là gì?
Anh phải tránh xa vòng danh lợi.
Và gắn với cái việc tránh xa vòng danh lợi như vậy đó.
Thì anh muốn thực hiện được con người liêm khiết, con người cần kiệm.
Thì anh phải luôn luôn biết đặt.
Cái lợi ích của Tổ quốc.
Của nhân dân lên trên hết.
Trong di sản của Bác thì Bác thường nói là chí công vô tư.
Cuộc sống ngày càng phát triển.
Mặt trái của nền kinh tế thị trường.
Có những tác động mạnh mẽ.
Đến tư tưởng và hành động của cán bộ, đảng viên.
Và gây ra không ít hệ lụy.
Mà điển hình là tư cách đạo đức của một bộ phận cán bộ đảng viên.
Bị ảnh hưởng tiêu cực.
Chủ nghĩa cá nhân ngày càng lan rộng.
Từ đó, tình trạng tham ô tham nhũng.
Ngày càng diễn biến tinh vi, phức tạp.
Hoàn cảnh khách quan không bao giờ có thể trở thành lý do.
Để bao biện cho những thói hư tật xấu của người cán bộ.
Nhiều người cũng đặt ra một cái dạng câu hỏi là.
Thời trước khác, thời này khác.
Tôi vẫn nói là.
Có những cái khác.
Bối cảnh khác.
Tình hình khác.
Nhiệm vụ khác.
Con người khác.
Nhưng mà xin thưa.
Có rất nhiều điều không khác.
Bây giờ ta nói cái chuyện tham ô tham nhũng thì có phải do kẻ thù buộc chúng ta làm không?
Mà cái đó là do anh không tu dưỡng rèn luyện.
Thời kỳ trước người ta cũng tu dưỡng rèn luyện được.
Thì bây giờ người ta cũng tu dưỡng rèn luyện được chứ.
Khi anh đã là cán bộ bất kỳ thời kỳ nào.
Anh đã xác định đi vào con đường đó rồi đó.
Thì anh phải biết đặt cái lợi ích của nhân dân lên trên hết.
Rèn luyện đức tính liêm khiết của người cán bộ.
Rèn luyện đạo đức phẩm chất ngay từ cuộc sống hàng ngày.
Và việc đó nhất định phải được thực hiện thường xuyên, liên tục.
Để người cán bộ có thể giữ vững lập trường chính trị.
Đạo đức cách mạng trong mọi hoàn cảnh.
Đây có thể xem là giải pháp căn cốt.
Mang tính bền vững lâu dài.
Để khắc phục được khâu yếu.
Trong đấu tranh phòng chống tham nhũng hiện nay.
Đưa công cuộc này tiếp tục có những bước tiến quan trọng và thực chất hơn.